Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã phóng tên lửa đạn đạo ra vùng biển phía đông nước này.
Vào khoảng 7 giờ 45 phút sáng nay theo giờ địa phương, tức 5 giờ 45 phút giờ Hà Nội.
Quân đội Hàn Quốc sẽ phối hợp với quân đội Mỹ thu thập và phân tích thông tin về vụ phóng mới nhất này.
Hãng tin Yonhap dẫn một nguồn thạo tin cho biết loại tên lửa mà Triều Tiên vừa phóng.
Nhiều khả năng là tên lửa đạn đạo tầm trung hoặc tầm xa.
Tại Nhật Bản, chính phủ nước này đã kích hoạt hệ thống cảnh báo sớm J-Alert.
Và khuyến cáo người dân tại tỉnh Niigata, Yamagata và Miyagi ở yên trong nhà hoặc tìm nơi trú ẩn.
Truyền thông Nhật Bản cho hay tên lửa đã bay qua vùng trời nước này và rơi xuống Thái Bình Dương.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản kêu gọi tàu thuyền chú ý và thông báo cho lực lượng này nếu phát hiện được vật thể bất thường.
Trước đó, trong ngày hôm qua, Triều Tiên đã phóng tổng cộng 23 tên lửa ra các vùng biển phía đông và phía tây nước này.
Trong đó có một tên lửa rơi gần lãnh hải Hàn Quốc.
Tính từ đầu năm đến nay, Triều Tiên đã 30 lần phóng tên lửa các loại.